Bây giờ là 15 giờ, xin kính chào và mời quý vị và các bạn đến với các tin tức trong bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đơn vị cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Trong đó, hai cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Đặng Việt Hà bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Trần Kỳ Hình bị truy tố về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài ra, 252 bị can thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Một trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và ba trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre, Sóc Trăng.
Cũng bị truy tố về hai tội danh trên và hàng loạt tội danh khác như giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi.
Hoặc tặng cho phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật, xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm mặt tài sản, tham mô tài sản.
Quá trình điều tra, hai cựu cục trưởng và hầu hết các bị can thành khẩn khai nhận hành vi sai phạm và tỏ ra ăn năn hối cải.
Một số bị can đã nộp lại một phần tiền hưởng lợi bất chính, tích cực phối hợp với cơ quan điều tra trong việc giải quyết vụ án.
Cơ quan chức năng đã thu hồi tạm giữ tổng cộng hơn 43 tỷ đồng, 118.800 đô la Mỹ cùng nhiều tài sản khác để khắc phục hậu quả.
Ông Phạm Minh An, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét nơi ở và nơi làm việc để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Phạm Minh An liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong gói thầu số 25 xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Gói thầu này đấu thầu thiết bị cho phòng mổ hybrid chấn thương chỉnh hình thuộc dự án trang thiết bị y tế Bệnh viện Vũng Tàu.
Cũng liên quan đến vụ án này, vào ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Mạnh Hải, Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế.
Đỗ Hữu Hải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Sơn Hà về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Tạ Quang Trường, Huỳnh Tuấn Anh và Lê Hữu Lễ để tiếp tục điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định các đối tượng trên đã gây thiệt hại của nhà nước hơn 18 tỷ đồng.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản, hai đối tượng là Trần Trọng Phú Thái và Trần Đức Mạnh.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, một người dân ở huyện Cẩm Mỹ nợ Thái 5,5 triệu đồng tiền chơi game.
Tuy nhiên, Thái đã nhiều lần đòi nhưng người này không trả.
Trong một lần Thái điều khiển xe máy chở Mạnh đi ăn đêm thì gặp người này.
Nên cả hai đã khống chế, bắt giữ đưa về quán game của mình.
Tại đây, Thái đã đe dọa, trói buộc, hành hung và bắt nạn nhân liên lạc với người thân mang tiền đến trả nợ.
Qua tin báo của người dân, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ Trần Trọng Phú Thái và Trần Đức Mạnh.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua, thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng đã đón 170.000 lượt khách du lịch.
Và xuyên suốt trong 5 ngày nghỉ lễ, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Lâm.
Đồng và Công an thành phố Đà Lạt đã triển khai các biện pháp công tác, phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Đảm bảo an ninh an toàn cho người dân và du khách, góp phần vào một mùa du lịch an toàn, thành công.
Để chủ động đón khách, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tuyên truyền kiểm tra nhắc nhở các chủ cơ sở.
Chấp hành nghiêm quy định về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, đồng thời tham gia cùng các đoàn liên ngành.
Của tỉnh và thành phố kiểm tra giám sát chặt chẽ gần 2.300 cơ sở hoạt động trên lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, tiến hành rà soát các cơ sở kinh doanh vận tải lưu trú, cho thuê xe mô tô, ô tô để tổ chức.
Tuyên truyền cam kết thực hiện nghiêm các quy định về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy và trật tự an toàn giao thông.